Biến thể Delta Crohn vừa được xác định nguy hiểm đến mức nào?
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo, dịch giảm tới đâu đưa học sinh trở lại trường tới đó.
Sở Y tế tp hcm, máy điều hòa làm gia tăng số ca nghi nhiễm trong trường học.
Long An cho F0 F1 đi làm là xuất phát từ nhu cầu thực tế.
Trung Quốc lần đầu có 1.000 ca Covid-19 từ ngày sau Vũ Hán đóng cửa trường học ở Thượng Hải.
Xin chào buổi sáng quý vị. Xin cảm ơn quý vị đã thức dậy và đồng hành cùng chúng tôi.
Trong bản tin COVID-19 hàng ngày trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những tin tức chính sẽ có trong bản tin vào sáng ngày 12 tháng 3.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị, mới đây xuất hiện thông tin về biến thể Delta Crohn.
Một sản phẩm lai giữa hai biến thể Delta và Omicron của virus corona.
Trong khi nhiều người còn tỏ ra hoài nghi.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã lên tiếng khẳng định biến thể lai này là có thật.
Các nhà nghiên cứu tại Viện Pasteur, Pháp đã công bố trình tự gen của biến thể mới này.
Đây là lần đầu tiên giới khoa học có bằng chứng chắc chắn về biến thể Delta Crohn.
Trước đó vài tháng đã xuất hiện những nghi ngờ đầu tiên về sự tồn tại của biến thể này.
Tổ chức Y tế Thế giới cho biết sẽ theo dõi và nghiên cứu kỹ về biến thể này.
Hiện chưa có dữ liệu rõ ràng chứng tỏ Delta Crohn.
Lây lan mạnh hơn các biến thể trước đó.
Các chuyên gia kêu gọi cần thận trọng theo dõi Delta Crohn.
Cảnh báo nguy cơ biến thể lai này làm giảm miễn dịch ở người cao tuổi.
WHO cũng thông tin thêm, tổ hợp COVID-19 mới đã được phát hiện ở Pháp, Hà Lan và Đan Mạch.
Ngoài ra, nó cũng được tìm thấy ở Mỹ.
Theo một báo cáo mới sẽ sớm được công bố trên trang web nghiên cứu medRxiv.
Phòng thí nghiệm Helix có trụ sở tại San Mateo, California, Mỹ.
Cộng tác với Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ về theo dõi COVID-19.
Đã giải trình tự 29.719 mẫu COVID-19 dương tính được thu thập từ ngày 22 tháng 11.
Đến ngày 13 tháng 2 từ khắp nước Mỹ.
Các nhà nghiên cứu đã tìm thấy hai ca nhiễm liên quan đến các phiên bản khác nhau của biến thể Delta Crohn.
Là kết quả của sự kết hợp vật liệu di truyền Delta và Omicron.
Cùng 20 ca khác nhiễm cả biến thể Delta và Omicron.
Một ca nhiễm đồng thời cả ba biến thể Delta, Omicron.
Và Delta Cron.
Liên quan đến mức độ nguy hiểm của Delta Crohn, các chuyên gia cho biết.
Giới khoa học đang tiến hành nghiên cứu biến thể lai mới này một cách cẩn trọng và kỹ lưỡng.
Bên cạnh đó, họ cũng khẳng định.
Đây có lẽ là một phương thức để tiếp tục sinh tồn của Delta giữa làn sóng Omicron.
Các chuyên gia cho rằng còn quá sớm để lo lắng về Delta Crohn.
So với các biến thể trước đó, chẳng hạn như Delta và Omicron.
Biến thể mới này dường như không dễ dàng lan truyền.
Theo giám đốc khoa học William Lee tại Helix.
Tiến sĩ Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm kỹ thuật COVID-19 của WHO cho biết.
Ở những nơi phát hiện Delta Crohn, tỷ lệ tìm thấy là rất thấp.
Hiện tại WHO vẫn chưa nhận bất kỳ thay đổi nào trong dịch tễ học.
Và liên quan đến Delta Crohn, bà Van Kerkhove cho rằng.
Chúng tôi không thấy bất kỳ sự thay đổi nào về mức độ nghiêm trọng.
Nhưng nhiều nghiên cứu vẫn đang được tiến hành.
Đồng tình với quan điểm này, nhà dịch tễ học William Hanage.
Tại trường y tế công cộng.
Nó chỉ là một biến thể nếu nó tạo ra một số lượng lớn các ca nhiễm.
Nếu nó không gây ra nhiều ca nhiễm, mọi người không cần quan tâm.
Trong khi đó, sự xuất hiện của Delta Crohn có thể giúp các nhà nghiên cứu.
Học hỏi từ sự tiến hóa của nó.
Thông thường các đột biến xảy ra đều đặn.
Cho đến khi một đột biến đủ mạnh để trở thành một biến thể mới.
Trong trường hợp này, có nhiều đột biến khác nhau xảy ra.
Có lẽ là một phương thức để tiếp tục sinh tồn của Delta giữa làn sóng Omicron.
Ông Lee cho hay, đó là một hiện tượng thú vị và nó giúp chúng ta hiểu thêm.
Về cách thức tiến hóa của virus và cách mà đại dịch tiếp tục kéo dài.
Và từ đây, nó sẽ thúc đẩy nhu cầu giám sát liên tục để xác định.
Các biến thể tiềm ẩn cần quan tâm như một phần của hệ thống cảnh báo sớm.
Theo dõi các xu hướng virus mới bao gồm COVID-19, cúm và các loại virus khác.
Chuyên gia Van Kerkhove của WHO cho rằng.
Việc xét nghiệm và nghiên cứu liên tục về loại virus này là rất quan trọng.
Quay trở lại với diễn biến dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Thưa quý vị, dịch bệnh căng thẳng, ca mắc mới tăng cao liên tục.
Đã khiến cho hàng triệu học sinh trên cả nước phải gò bó học tập trong màn hình máy tính.
Cách đây không lâu, Bí thư Hà Nội tuyên bố sớm đưa học sinh trở lại trường.
Là nhiệm vụ của cả hệ thống chính trị, thể hiện quyết tâm mở cửa trường học.
Thực hiện quyết tâm này, mới đây, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn.
Đã đề nghị những nơi dịch bùng phát mạnh thì học sinh chuyển sang học trực tuyến.
Nhưng dịch giảm tới đâu sẽ cho học sinh quay trở lại trường tới đó.
Cổng thông tin điện tử Bộ Giáo dục và Đào tạo trích dẫn phát biểu của Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Nguyễn Kim Sơn.
Trao đổi với các sở giáo dục đào tạo về vấn đề phòng chống dịch và đưa học sinh quay trở lại học trực tiếp.
Theo đó, ông Nguyễn Kim Sơn đề nghị các địa phương kiên trì mục tiêu đưa học sinh quay trở lại trường sớm nhất có thể.
Để làm được việc này, người đứng đầu ngành giáo dục đào tạo yêu cầu các sở giáo dục và đào tạo.
Cần theo sát diễn biến dịch để có biện pháp kịp thời.
Bộ trưởng Sơn nhấn mạnh, ở những nơi dịch bùng phát mạnh, học sinh chuyển sang học trực tuyến.
Nhưng dịch giảm tới đâu lại huy động học sinh trở lại trường tới đó.
Ông Sơn cũng đề nghị ngành giáo dục các địa phương phối hợp với ngành y tế.
Để thực hiện trên tinh thần bình tĩnh, thực tiễn, thích ứng an toàn.
Đồng thời, tiếp tục thúc đẩy tiến độ nhanh nhất tiêm vaccine cho trẻ.
Từ 5 đến 11 tuổi.
Trước đó, tại báo cáo giải trình về vấn đề dạy học trong bối cảnh Covid-19.
Ông Nguyễn Kim Sơn cũng chỉ ra một số khó khăn khi học sinh quay trở lại học trực tiếp.
Đó là việc nhiều trường phải dạy trực tuyến, trực tiếp hỗn hợp.
Dẫn tới căng thẳng vất vả cho giáo viên.
Trường học cho học sinh trở lại nhưng chưa tổ chức bán trú.
Dẫn tới khó khăn trong chăm sóc, đưa đón của phụ huynh.
Những lúng túng trong khoanh vùng xử lý ca F0, F1 trong trường học.
Thời gian cách ly, phương án chăm sóc cho các trường hợp nhiễm.
Việc test sàng lọc.
Ông Nguyễn Kim Sơn cũng khẳng định.
Ngành giáo dục tiếp tục nhất quán chỉ đạo đưa học sinh quay trở lại trường học.
Dẫu đang có nhiều băn khoăn, nhưng đó là xu thế chung.
Và cần phải xác định về tư tưởng.
Đưa học sinh quay trở lại trường là tất yếu, không thể khác.
Đồng thời cho rằng khó có thể có một phương án toàn diện đáp ứng mọi điều kiện.
Trong khó khăn, cần chọn phương án khả dĩ hơn cả.
Nhưng việc đưa học sinh trở lại trường học là kiên định, nhất quán.
Liên quan đến tình trạng.
Gia tăng F0 F1 là học sinh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Y tế thành phố sau một thời gian khảo sát cho biết.
Nguyên nhân của tình trạng này là do các trường đã lạm dụng máy điều hòa.
Không đảm bảo dưỡng khí trong phòng.
Vô tình tạo điều kiện lây lan Covid trong lớp học.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm đã họp giao ban.
Với các phòng giáo dục của thành phố Thủ Đức, quận huyện và trường trung học phổ thông.
Về công tác phòng chống dịch và tổ chức dạy học cho học sinh thuộc diện F F1.
Trong cuộc họp, ông Dương Trí Dũng, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm cho biết.
Hiện nay trung bình mỗi ngày xuất hiện khoảng 200 học sinh là F.
Theo ông Dũng, số lượng học sinh nhiễm bệnh chưa có dấu hiệu giảm mà diễn biến phức tạp.
Đòi hỏi các nhà trường phải linh hoạt, chủ động trong việc chuyển đổi hình thức học tập.
Ông Dũng đồng thời yêu cầu nhà trường nâng cao hơn nữa công tác phòng chống dịch.
Đối với các hoạt động bán trú, nội trú, căng tin.
Nếu đơn vị nào chưa đủ điều kiện tổ chức các hoạt động này.
Thì sẽ được yêu cầu dừng lại nhằm đảm bảo an toàn cho học sinh.
Thêm vào đó, các trường cần phân biệt đúng hai nhóm học sinh là F và F1.
Trong đó F là trường hợp học sinh được xác định nhiễm bệnh covid mười chín.
Phải được nhận chế độ chăm sóc sức khỏe, nghỉ ngơi và điều trị theo đúng quy định của cơ quan y tế.
Còn trường hợp F1 thì được yêu cầu cách ly tại nhà, theo dõi sức khỏe.
Không phải là đối tượng học sinh nhiễm bệnh.
Do đó, phải được giải quyết nhu cầu học tập trực tuyến.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo cũng chỉ ra rằng.
Trong trường hợp học sinh F không triệu chứng.
Nếu phụ huynh yêu cầu cho con học trực tuyến.
Thì nhà trường có thể linh động bố trí thời lượng học phù hợp.
Nhưng phải ưu tiên sức khỏe học sinh.
Trước đó, tại buổi họp giao ban với Sở Giáo dục và Đào tạo.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm Nguyễn Hữu Hưng.
Dẫn lại kết quả khảo sát cho thấy.
Số ca nghi nhiễm được phát hiện nhiều nhất là ở những trường lạm dụng máy điều hòa.
Từ đó bác sĩ Hưng khuyến cáo nên tránh việc sử dụng máy lạnh kéo dài.
Vì nếu xét về mặt thông thoáng là không đảm bảo cho sức khỏe của học sinh.
Không đảm bảo nồng độ dưỡng khí trong phòng.
Từ số ca học sinh là F như trên.
Ông Hưng đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo khuyến cáo các trường hạn chế thấp nhất.
Việc sử dụng máy điều hòa trong lớp.
Ông Hưng nói, nếu cần thiết thì sử dụng ngắt quãng sẽ tốt cho sức khỏe của học sinh.
Tránh nguy cơ lây nhiễm.
Bên cạnh đó, các trường cần tận dụng sân chơi, ánh sáng, không khí tự nhiên.
Để tăng cường sức đề kháng cho học sinh.
Cho đến hiện tại, đề xuất F0, F1 đi làm vẫn đang gây tranh cãi bởi nỗi lo gián đoạn công việc.
Ảnh hưởng đến cả người lao động lẫn doanh nghiệp và nỗi lo lây lan COVID-19.
Phơi nhiễm virus trong môi trường công sở, lao động khép kín.
Trong bối cảnh đó, mới đây Long An đã trở thành tỉnh tiên phong ra văn bản thông tin.
Phổ biến quy định tạm thời các trường hợp F F1 được tham gia làm việc.
Theo tỉnh này, cho phép F0, F1 đi làm là xuất phát từ nhu cầu thực tế.
Phải giải quyết nhiệm vụ quan trọng và cấp bách.
ông hưng nói
Ông Huỳnh Minh Phúc, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Long An cho biết.
Trước thực tế sản xuất của các doanh nghiệp hoạt động trên địa bàn tỉnh.
Phải đối mặt với tình trạng thường có người F và rất nhiều người F1.
Cả người lao động F không có triệu chứng và đặc biệt là người F1.
Cùng với chủ doanh nghiệp của họ, trên thực tế đều muốn công việc được tiếp tục trôi chảy.
Dựa trên nhu cầu từ nhiều doanh nghiệp, cơ quan lãnh đạo tỉnh Long An.
Đã thực hiện chủ trương này để hướng việc tháo gỡ cho nhu cầu của chính các F, F1.
Đang có việc cấp bách cần giải quyết.
Việc ban hành hướng dẫn này được cho là kịp thời để doanh nghiệp chủ động sáng tạo.
Và thích ứng tốt với tình hình thực tế để giải quyết nguồn lao động.
Qua đó cũng tạo điều kiện thuận lợi cho người lao động được làm việc.
Cũng thu hút thêm một số lao động từ nơi khác đến để kiểm soát hiệu quả tình hình COVID-19.
Mặt khác hiện nay, một số doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Long An.
Đang trong tình trạng thiếu hụt nguồn lao động.
Nếu không bổ sung kịp thời sẽ không thể hoàn thành các hợp đồng giao hàng.
Cho đối tác đúng thời gian quy định.
Để đáp ứng với nhu cầu sản xuất phục hồi kinh tế.
Thì hiện tại và dự báo trong những tháng tới.
Doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh vẫn còn thiếu một nguồn lao động lớn.
Theo ước tính trong năm 2022, vẫn cần tuyển dụng khoảng 51.000 lao động.
Theo đại diện của một số doanh nghiệp, việc tỉnh Long An tiếp tục rà soát.
Đánh giá tổng quan tình hình dịch trên địa bàn.
Và có những điều chỉnh linh hoạt sẽ tạo điều kiện duy trì ổn định hoạt động sản xuất.
Tạo điều kiện tối đa cho doanh nghiệp phục hồi sau đại dịch.
Bà Nguyễn Thị Kim Anh, giám đốc nhân sự công ty trách nhiệm hữu hạn.
Chia Haksin, khu công nghiệp Cầu Tràm, huyện Cần Đước, tỉnh Long An nói.
Do số ca Covid-19 ít nên vẫn chưa áp dụng cho F0, F1 làm việc đối với một số tình huống.
Tuy nhiên, quy định này sẽ giúp doanh nghiệp chủ động rất nhiều trong hoạt động sản xuất.
Theo quy định của văn bản mà Ủy ban nhân dân tỉnh Long An ban hành.
Khi F đi làm phải dựa trên tinh thần tự nguyện.
Được sự đồng ý của chủ doanh nghiệp và theo hướng dẫn của trung tâm y tế cấp huyện.
Hoặc cấp xã được trung tâm y tế huyện phân công.
Ông Phúc nói thêm, ngoài việc phải bảo đảm công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Theo quy định, cơ quan đơn vị và doanh nghiệp để f đi làm.
Phải bố trí đảm bảo không tiếp xúc trực tiếp với người xung quanh.
Người F1 đi làm trực tiếp phải đảm bảo đeo khẩu trang, làm việc tại nơi được bố trí.
Phòng riêng hoặc trong không gian thoáng, giữ khoảng cách khi tiếp xúc với người xung quanh.
và đảm bảo tuân thủ tuyệt đối các biện pháp phòng bệnh.
Thưa quý vị, mới đây Đà Nẵng đã thông qua một số chính sách hỗ trợ người dân, doanh nghiệp bị ảnh hưởng Covid-19.
Trong đó có chính sách hỗ trợ riêng cho trẻ em dưới 6 tuổi là F1, F0 đang cách ly y tế tập trung trên địa bàn.
Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức kỳ họp chuyên đề thông qua một số nghị quyết quan trọng.
Về một số chính sách hỗ trợ người dân, doanh nghiệp bị ảnh hưởng Covid mười chín.
Và thông qua chủ trương đầu tư một số dự án trọng điểm thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Đáng chú ý, thành phố Đà Nẵng thông qua chính sách hỗ trợ tiền ăn cho trẻ em dưới 6 tuổi là F1, F0 và cách ly y tế và điều trị tập trung.
Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng thông qua nghị quyết về quy định chính sách tiền ăn cho trẻ em dưới 6 tuổi.
Phải áp dụng biện pháp cách ly y tế tập trung theo yêu cầu phòng chống dịch covid mười chín.
Chính sách này không bao gồm trẻ em thuộc hộ nghèo, hộ cận nghèo đã được hỗ trợ theo nghị quyết số 16 năm 2021 của Chính phủ.
Theo đó, mức hỗ trợ tối đa là 80.000 đồng một người một.
Ngày đối với trẻ em là trường hợp F1, F điều trị cách ly tập trung.
Trong đó, thời gian hỗ trợ theo thời gian điều trị, cách ly thực tế, nhưng tối đa không quá 45 ngày đối với F và không quá 21 ngày đối với F1.
Dự kiến tổng kinh phí thực hiện chính sách hỗ trợ này trong năm 2022 là 3,4 tỷ đồng.
Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng thông qua các nghị quyết về hỗ trợ các đơn vị sự nghiệp công lập.
Không đảm bảo kinh phí để chi trả lương cho người lao động do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Trong năm 2021, giảm 50% giá thuê văn phòng tại khu công viên phần mềm Đà Nẵng.
Và hỗ trợ tiền dịch vụ sử dụng tiện ích bán hàng một lần trực tiếp cho tiểu thương.
Tại chợ Hòa Cường và siêu thị do bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Trong bối cảnh Việt Nam sắp mở cửa du lịch, Bộ Y tế đã có phản hồi đến Bộ Văn hóa.
Thể thao và Du lịch về các điều kiện nhập cảnh phải xét nghiệm COVID-19.
Áp dụng cho du khách quốc tế.
Phản hồi này đã khiến cho nhiều doanh nghiệp du lịch và các cơ quan liên quan đứng hình.
Bởi nó thể hiện sự phân biệt đối xử không nên có đối với người nước ngoài đến Việt Nam.
Tuy nhiên, từ góc nhìn của Bộ Y tế, việc miễn xét nghiệm có lẽ là một canh bạc rủi ro.
Mà cái giá phải trả là một đợt bùng dịch khác trên toàn quốc.
Vậy các quốc gia trên thế giới đã làm cách nào để tạo điều kiện tốt nhất cho du khách quốc tế?
Xin mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu với chúng tôi nhé!
Khi Omicron xuất hiện, người ta nhận thấy rằng biến thể mới dễ lây lan hơn.
Nhưng số lượng người trở nặng ít hơn, tỷ lệ tử vong thấp hơn.
Và thế là cùng với cơ chế mở cửa đón khách của nhiều nước như quay trở lại thời kỳ trước khi dịch bệnh xuất hiện.
Tỷ lệ tiêm chủng trên toàn cầu cao, du khách khắp nơi bắt đầu đi du lịch nhiều.
Các chuyên gia gọi đây là kiểu du lịch trả thù.
Nhằm bù đắp cảm giác cuồng chân mà mọi người phải chịu đựng trong suốt 2 năm qua.
Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế IATA cho biết.
Lượng vé quốc tế bán ra trong 2 tháng đầu năm 2022 tăng nhanh nhất kể từ khi đại dịch xuất hiện.
đầu tháng hai năm hai nghìn hai mươi hai
Doanh số bán vé đã bằng một nửa so với cùng kỳ năm 2019.
Điều này là nhờ nhiều quốc gia trên thế giới nới lỏng quy định đi lại.
Theo tạp chí Travel and Leisure.
Việc dần nới lỏng các quy định về nhập cảnh cho khách du lịch quốc tế.
Và tiến tới loại bỏ hoàn toàn các quy định ngày càng được nhiều quốc gia áp dụng.
Quốc đảo Maldives, điểm đến hiếm hoi đứng vững trong đại dịch Covid-19.
Vừa thông báo hủy bỏ yêu cầu xét nghiệm PCR với khách đã tiêm đủ vaccine COVID-19.
Du khách cũng thoải mái di chuyển.
Giữa các đảo ở Maldives mà không cần bất kỳ xét nghiệm nào.
Khách chưa tiêm vaccine COVID-19 cũng được chào đón tại Maldives.
Nếu có kết quả PCR âm tính trong vòng 96 giờ sau khi xuất cảnh.
Tại châu Âu, Ireland và Iceland đã dỡ bỏ tất cả hạn chế đi lại liên quan đến COVID-19.
Bất kể tình trạng tiêm chủng.
Khách quốc tế đến Anh không cần làm xét nghiệm trước khi nhập cảnh.
Nhưng du khách chưa tiêm cần xét nghiệm trước khi khởi hành.
Và xét nghiệm PCR trong vòng 2 ngày tính từ khi nhập cảnh.
Và không cần cách ly nếu âm.
Trước đó, chỉ những người từ các quốc gia Liên minh châu Âu EU mới được miễn kiểm dịch khi đến Pháp.
Nhưng kể từ ngày 12 tháng 2, tất cả khách du lịch đã tiêm phòng đầy đủ.
Bất kể từ quốc gia nào đến Pháp đều được miễn test RT-PCR.
Tại châu Á, chính quyền UAE cũng thông báo toàn bộ khách quốc tế tiêm phòng đầy đủ.
Không cần xuất trình xét nghiệm PCR âm tính khi đến Dubai.
Những người chưa tiêm có thể nhập cảnh.
Nhưng phải có kết quả xét nghiệm PCR âm tính trong vòng 48 tiếng.
Trước ngày khởi hành hoặc giấy xác nhận khỏi COVID-19.
Theo IATA, trong 50 thị trường du lịch hàng đầu thế giới qua đường hàng không.
Nơi mở cửa với các yêu cầu khác nhau.
Nơi trong số đó loại bỏ các yêu cầu cách ly hoặc xét nghiệm trước khi khởi hành.
Những khách du lịch đã tiêm phòng đủ hai mũi hiện ít phải đối mặt với các thủ tục phức tạp khi nhập cảnh.
Điều này mang lại cho họ tâm thế tự tin, sẵn sàng đặt vé máy bay và lên đường.
Tổng giám đốc IATA Willie Walsh cho rằng.
Để có thể thúc đẩy nhiều người đi du lịch hơn nữa, các quốc gia vẫn cần nới lỏng thêm các thủ tục.
Quy định xét nghiệm, cách ly chỉ nên áp dụng với những ai chưa tiêm vaccine.
Thưa quý vị, Trung Quốc lại đang đứng trước nguy cơ bùng phát dịch bệnh COVID-19.
Khi lần đầu tiên ghi nhận 1.000 ca mắc mới một ngày từ sau Vũ Hán.
Trong bối cảnh này, đại lục đã ra lệnh đóng cửa trường học ở Thượng Hải.
Phong tỏa Trường Sơn, tỉnh Cát Lâm, đồng thời tăng cường đối phó COVID-19 tại hai thành phố này.
Hãng tin Bloomberg đưa tin.
Thành phố Thượng Hải ở Trung Quốc sẽ đóng cửa tất cả trường tiểu học và trung học từ ngày 12 tháng 3.
Và học sinh sẽ chuyển sang học online để phòng chống Covid-19 cho đến khi có thông báo mới.
Chính quyền Thượng Hải thông báo trên mạng xã hội rằng các trường mẫu giáo cũng sẽ tạm đóng cửa.
Trước đó, thành phố này đã quyết định đóng cửa nhiều điểm du lịch và văn hóa.
Theo số liệu mới nhất, Ủy ban Y tế Trung Quốc Thượng Hải ghi nhận 32 ca nhiễm COVID-19.
Du nhập từ bên ngoài, 11 ca nội địa và 3 ca nghi nhiễm.
Số ca nhiễm gia tăng khiến chính quyền thành phố dùng một số chung cư làm trung tâm cách ly tập trung.
Trong khi đó, thành phố Trường Xuân, trung tâm tỉnh Cát Lâm với 9 triệu dân đã thông báo phong tỏa nhằm đối phó ổ dịch mới.
Theo đó, người dân được chỉ đạo làm việc tại nhà.
Chỉ một người được ra ngoài 2 ngày một lần để mua nhu yếu phẩm hàng ngày.
Thành phố này cũng sẽ xét nghiệm COVID-19 đại trà.
Các quyết định được đưa ra trong bối cảnh biến chủng Omicron lọt qua các biện pháp kiểm soát của Trung Quốc.
Khiến nước này lần đầu tiên ghi nhận hơn 1.000 ca nhiễm nCoV mới mỗi ngày trong 2 năm.
So với chưa đầy 100 ca một ngày cách đây 3 tuần.
Thống kê của Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc mới đây cho thấy.
Nước này ghi nhận thêm 1.369 ca nhiễm mới ở hơn 12 tỉnh.
Trung Quốc áp dụng chiến lược không Covid từ khi đại dịch bùng phát vào cuối năm 2020.
Với mục tiêu đưa ca nhiễm về không bằng các lệnh phong tỏa nghiêm ngặt.
Xét nghiệm hàng loạt và truy vết tiếp xúc nhằm khoanh vùng và loại bỏ ổ dịch ngay khi phát hiện.
Trung Quốc hiện ghi nhận gần 113.000 ca nhiễm và hơn 4.600 ca tử vong do nCoV.
Những hạn chế nghiêm ngặt từ chiến lược Zero Covid mặc dù có hiệu quả.
nhưng đã gây nhiều khó khăn cho người dân và nền kinh tế Trung Quốc.
Cách đây không lâu, Thủ tướng nước này Lý Khắc Cường đã ngụ ý.
Bắc Kinh sẽ điều chỉnh lại các lệnh hạn chế để cân bằng với nhu cầu tăng trưởng kinh tế tại đại lục.
Mặc dù không từ bỏ hoàn toàn Zero Covid.
Song động thái này từ Trung Quốc cũng cho thấy nỗ lực vượt lại nền.
Kinh tế và ngành dịch vụ của quốc gia này.
Vâng, và chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Tới quý vị trong những bản tin tiếp theo vào các khung giờ 17 giờ, 18 giờ 30 và 6 giờ sáng ngày hôm sau.
Xin kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt chú ý tuân thủ quy định 5K.
Và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
xin chào và hẹn gặp lại ở những bản tin tiếp theo
Gặp lại ở những bản tin tiếp theo.